Thưa quý vị, liên quan vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch ở Hà Nội.
Luật sư cho rằng việc đánh giá trách nhiệm pháp lý của sự việc cần thực hiện cẩn trọng.
Khách quan, toàn diện nhằm tránh oan sai, nhưng đồng thời phải đảm bảo không được bỏ lọt tội phạm.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Nhìn nhận dưới góc độ xã hội, đây là sự việc rất đáng tiếc khi chỉ từ một xô xát nhỏ trong đời sống hàng ngày mà dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Việc nam sinh Trương Văn Minh bị công an quận Long Biên khởi tố bắt tạm giam là lời cảnh cáo đanh thép.
Lời cảnh tỉnh cho những cá nhân có xu hướng thích giải quyết những mâu thuẫn xung đột bằng chân tay.
Dưới góc độ pháp lý, ông Cường nhìn nhận với những tình tiết hiện được công an cung cấp.
Việc bước đầu xem xét trách nhiệm của Minh về tội cố ý gây thương tích. Theo.
Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015 là có cơ sở.
Tiếp đó, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục củng cố lời khai của Minh và thực hiện các hoạt động tố tụng khác.
Nhằm củng cố tài liệu, chứng cứ để làm rõ chính xác trách nhiệm pháp lý của nam thanh niên.
Về trách nhiệm của em trai Minh là K, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Theo điều 12 Bộ luật hình sự 2015, độ tuổi tối thiểu phải chịu trách nhiệm hình sự là 14 tuổi.
Với trường hợp người dưới 14 tuổi thực hiện các hành vi.
Có dấu hiệu phạm tội, việc xử lý hình sự sẽ không được nhắc tới.
Tuy nhiên có thể áp dụng các biện pháp giáo dục tại địa phương.
Đối chiếu trường hợp trên, luật sư Giáp cho biết trước tiên do K chưa đủ 14 tuổi.
Trách nhiệm hình sự sẽ không được bàn tới, tuy nhiên cơ quan chức năng vẫn sẽ tiến hành lấy lời khai.
Xác minh vai trò của Ca trong vụ án để đánh về tính chất, mức độ hành vi của thiếu niên này.
Trong trường hợp kết quả xác minh cho thấy hành vi của Ca có dấu hiệu phạm tội rất nghiêm trọng.
Hoặc đặc biệt nghiêm trọng, có thể áp dụng biện pháp giáo dục tại địa phương.
Hoặc nặng hơn là đưa vào trường giáo dưỡng.
Về trách nhiệm của bố nghi phạm Minh là anh TVT.
Theo tài liệu hiện có, người này chở Minh và Ca tới sân đình Lệ Mật.
Rồi bảo các con đi vào xem ai bắt nạt ca.
Khi thấy Minh tấn công Đê ngã ra đất, anh Tê đã vào căn ngăn rồi chở các con về nhà.
Quay lại sân đình thấy D có biểu hiện choáng, anh Tê chở nạn nhân vào cấp cứu tại bệnh viện.
Bình luận về trách nhiệm của anh Tê, luật sư Quách Thành Lực, giám đốc công ty luật Pháp Trị.
Nhìn nhận hoàn toàn chưa có cơ sở xem xét trách nhiệm hình sự đối với anh Tê.
Tuy nhiên, luật sư nhấn mạnh đây mới là lời khai ban đầu.
Chưa thể hiện một cách toàn diện, khách quan vụ việc.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm xác minh bản chất, làm rõ vai trò của anh Tê trong vụ án.
Tuy nhiên do anh Tê là bố của Minh, người này có trách nhiệm bồi thường dân sự.
Cho gia đình phía bị hại.
Việc bồi thường sẽ dựa trên tài liệu hiện có của Minh.
Đối với phần nghĩa vụ bồi thường nằm ngoài phạm vi giá trị tài sản của Minh.
Thì anh Tê có trách nhiệm bồi thường thay cho con trai.
Liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 tên NHD sinh năm 20.
Sống tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Bị hành hung dẫn đến nguy kịch ngày 25 tháng 3.
đang khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Mẹ cháu D cho biết gia đình chị đang làm thủ tục để đưa cháu D về nhà.
Người mẹ không kìm được xúc động, nói với giọng rưng rưng.
Cháu đã chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng đã cố gắng hết sức.
Nhưng do cháu bị quá nặng.
Đến thời điểm hiện tại, gia đình tôi xác định là đã mất con rồi.
Chị cho biết sắp tới gia đình chị sẽ cố gắng giữ vững tâm lý.
Để chuẩn bị lo hậu sự cho con trai được chú đáo.
Rồi mới tính đến những chuyện khác.
Mong muốn của gia đình là những người đã ra tay hành hung con trai chị.
Sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó, ngày 25 tháng 3, đại diện Công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang điều tra vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công hội đồng dẫn đến nguy kịch.
Theo phản ánh của chị L, chiều 17 tháng 3.
Con trai chị là cháu NHD, sinh năm 2010, học sinh lớp.
8, trường Trung học cơ sở Việt Hưng, phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Chơi bóng rổ tại sân Mỹ Đình Lệ Mật.
Tại đây, D mâu thuẫn với cháu K, sinh năm 2010.
Mẹ nạn nhân cho biết cháu ca đã gọi anh trai.

Sau đó Ca và anh trai Ca tấn công với cháu D.
Khiến thiếu niên này bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó, D được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 108.
Và trải qua hai lần phẫu thuật.
Theo mẹ nạn nhân, hiện cháu tiên lượng xấu.
Do bị tổn thương quá nặng nên sự sống của cháu gần như không còn.
Cố gắng duy trì sự sống từng ngày bằng máy thở.
Theo đại diện Công an quận Long Biên.
Sau khi nhận tin báo, đơn vị đã mời những người liên quan đến trụ sở.
Để làm việc lấy lời khai.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định. Vâng thưa quý vị, trước diễn biến vụ việc, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội là người tham gia tố tụng, hỗ trợ pháp lý bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho gia đình nạn nhân cho biết.
Sáng nay, anh đã cùng gia đình cháu D chuyển nạn nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để duy trì thở máy. Theo đó, luật sư Thơm cho biết cháu D nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê, khám ngoài không có dấu vết tổn thương, phần đầu không có biểu hiện bị vết thương hở.
Khám trong thì bị chấn thương nặng.
Cháu đê đã được phẫu thuật hai lần.
Nhưng do vết thương quá nặng dẫn tới phải thở máy duy trì sự sống từng ngày.
Do sức đề kháng của trẻ tốt nên có thể kéo dài hơn so với người lớn tuổi.
Theo thông tin từ luật sư Thơm.
Quá trình điều trị cấp cứu, bác sĩ cho mẹ cháu biết.
Cháu bị tổn thương nặng nhất phần hố gáy do bị tác động ngoại lực rất nhiều.
Gáy là phần nguy hiểm nhất và quan trọng nhất bị tổn thương nặng.
Nên máu không lưu chuyển lên não và tụ máu đen.
Nên mới dẫn đến tình trạng nguy kịch.
Ngoài ra còn có những tổn thương khác trên vùng đầu.
Nhưng không quan trọng bằng tổn thương phần hố gáy.
Mọi người đều thương cháu và rất bức xúc.
Mong xử lý nghiêm minh đối tượng gây ra cho cháu.
Theo nhận định ban đầu của luật sư.
Có thể thấy tình trạng của cháu là do lực tác động bằng vật tay mềm.
Chủ yếu vào vùng hố gáy dẫn tới.
Như vậy, có thể loại trừ nguyên nhân cháu bị lực tác động.
Rồi ngã va chạm đầu với nền sân đình.
Cháu cao hơn 1m7, nặng hơn 60 kg.
Nếu ngã thì sẽ để lại những vết thương có thể như là xây xước.
Bầm tím, sưng ở phía trước trán, hai thái dương, đỉnh đầu phía sau.
Để có căn cứ xác định nguyên nhân dẫn đến tình trạng nghiêm trọng của cháu.
Cần dựa trên kết quả giám định pháp y của cơ quan chuyên môn.
Về nguyên nhân và cơ chế hình thành vết thương.
Tuy nhiên, qua những nhận định sơ bộ ban đầu.
Quan điểm của luật sư thấy vết thương vùng hố gáy này.
Khả năng là do lực tác động liên tục bằng vật tay mềm gây nên.
Và loại trừ việc va đập với vật tay cứng mặt phẳng là khó gây nên.
Theo lý luận định tội danh, nếu xác định đối tượng sử dụng vũ lực tấn công.
Vào vùng gáy, đầu dẫn tới chấn thương nặng sẽ cấu thành tội.
Sát hại người khác theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nạn nhân bị lực tác động làm ngã xuống nền chấn thương.
Do bị tác động làm ngã sẽ cấu thành tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Đối với vai trò của người bố của Ca, luật sư Thơm cho rằng.
Cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ biết con xảy ra mâu thuẫn.
Nhưng do bênh con đã cùng hai con đi xe máy đến gặp bé để giải quyết.
Thông thường với việc trẻ em mâu thuẫn thì người bố cần phải hỏi rõ.
Cháu bé sự việc, khuyên giải, nhưng ông bố này đã bỏ mặc.
Để cho hai con xông vào tấn công bé D mà không can ngăn.
Nếu người bố có mặt, đứng ngay gần.
Để mặc con tấn công cháu bé thì là người giúp sức, ủng hộ về tinh thần.
Nếu không có bố đến cùng thì các con đã không dám xuống tay tàn ác như vậy.
Xét về tương quan lực lượng, bên phía đối tượng có 3 người áp đảo.
Trong đó đối tượng lớp 10 có thông tin đang học boxing.
Trực tiếp tấn công nạn nhân với kỹ thuật cao.
Bên phía cháu bé chỉ có một mình, hiền lành, lo sợ không dám chống lại.
Hay bỏ chạy đã bị thương nặng.
Hành vi của người bố trong trường hợp này cần xem xét với vai trò đồng phạm là.
Trao đổi với các cơ quan báo chí, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cho biết đơn vị đã lập hồ sơ, triệu tập những người liên quan về trụ sở.
Để điều tra làm rõ.
Do hiện tại nạn nhân vẫn đang hôn mê nên chưa thể giám định thương tật.
Để hoàn thiện hồ sơ, thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Tuy nhiên đây không phải là vụ án đầu tiên thưa quý vị.
Vì mâu thuẫn cá nhân mà các em học sinh sẵn sàng gọi hội để xử đối thủ.
Để lại những hậu quả vô cùng thương tâm.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định cho biết.
Đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên từ 15 đến 18 tuổi cùng trú tại huyện Nam Trực.
Để điều tra về hành vi giết người.
Bước đầu điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Là do mâu thuẫn cá nhân.
Trong lúc gặp gỡ để giải quyết mâu thuẫn nhưng bất thành.
Nam sinh Nguyễn Anh Tuấn bị nhóm đối phương đánh hội đồng dẫn đến tử vong.
Liên quan vụ nam sinh bị đánh hội đồng dẫn đến tử vong ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Một lãnh đạo công an tỉnh Nam Định cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18 cùng trú tại huyện Nam Trực.
Để điều tra về hành vi giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự.
Bảy thanh thiếu niên là Vũ Anh Đức 18 tuổi, Vũ Tuấn Phát 18 tuổi, Nguyễn Đại Phát 17 tuổi.
Cao Huy Hoàn, 15 tuổi, Đỗ Quốc Khánh, 15 tuổi, Nguyễn Đại Tuân, cùng chú ở thị trấn Nam Giang.
Và Cao Xuân Trường, 18 tuổi, trú tại xã Nam Cường.
Theo cơ quan điều tra.
Khoảng 16 h ngày 7 tháng 1, tại khu vực ao xanh cụm công nghiệp Đồng Côi, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Xảy ra việc nhóm thanh thiếu niên nói trên và nam sinh Nguyễn Anh Tê 18 tuổi.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Nam Trực xảy ra xô xát.
Một nhóm gồm Vũ Anh Đức cùng 9 thanh thiếu niên khác là Hoàn, Khánh, Tuấn Phát, Đại Phát.
Tuấn Anh, Tuân, Trường, Cường và Hùng.
Nhóm còn lại gồm Nguyễn Anh Tuấn, chú ở xã Đồng Sơn cùng huyện Nam Trực.
Học sinh lớp 12A4 trường Trung học phổ thông Nam Trực và Bùi Trần Mạnh Hùng cùng 18 tuổi và là bạn của Tuấn.
Trong lúc xô xát, hai nhóm không giải quyết được mâu thuẫn, Đức cùng đồng bọn dùng gậy gỗ nhặt bên đường.
Và một gậy sắt mang theo đánh Tuấn bị thương ở tay và vùng đầu, gây chấn thương hộp sọ.
Tuấn sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định tối ngày 6 tháng 1, Tuấn có mâu thuẫn với một thanh niên tên Hảo.
Hảo nhờ bạn của mình là Đức, Diện và Hoàn đánh Tuấn để trả thù.
Nhưng Tuấn đã dùng gậy sắt để vụt vào lưng và đầu của Đức và Diện.
Cho đến chiều ngày 7 tháng 1, Đức hẹn Tuấn ra cụm công nghiệp Đồng Côi để nói chuyện.
Trước khi đi, Đức rủ thêm 9 người bạn đi cùng.
Quá trình nói chuyện đã không giải quyết được mâu thuẫn, Tuấn bị Đức cùng nhóm của mình đánh dẫn đến tử vong.
Vụ án nam sinh bị đánh tử vong đang được công an tỉnh Nam Định thụ lý và giải quyết.
Theo đó, nhiều vụ bạo lực học đường xảy ra trong và cả ngoài nhà trường gây hoang mang và bức xúc trong dư luận.
Và lo âu cho những bậc làm cha làm mẹ.
Học sinh có hành vi đánh nhau gây rối trật tự và an ninh trong nhà trường cùng nơi công cộng sẽ bị xử lý kỷ luật.
Có thể bị xử phạt vi phạm hành chính và với mức độ nghiêm trọng, học sinh đánh nhau có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nêu quan điểm về vấn đề này, tiến sĩ Lê Thị Kim Dung.
Giảng viên khoa xã hội học và công tác xã hội, trường Đại học Khoa học Huế cho rằng.
Hành vi sử dụng bạo lực để xử lý mâu thuẫn trong lứa tuổi thanh thiếu niên đang là một vấn đề nhức nhối.
Hành vi này là không thể chấp nhận vì trái với pháp luật, thuần phong mỹ tục và giá trị văn hóa.
Cũng về vấn đề này, tiến sĩ Phạm Tiến Sĩ, khoa xã hội học và công tác xã hội, trường Đại học Khoa học Huế nhìn nhận.
Việc sử dụng bạo lực trong giải quyết mâu thuẫn của một bộ phận giới trẻ hiện nay là hành vi nhằm khẳng định bản thân sai cách.
Theo ông Sĩ, con đường dẫn đến hành vi bạo lực của trẻ vị thành niên có thể do tiếp xúc với phim ảnh, video hay game bạo lực.
Tức là các em nhiễm thói quen bạo lực một cách vô thức.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.